hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

bị công an thị xã hòa nhơn làm rõ
Và Dung đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải, chia sẻ các văn bản liên quan.
Đến tình hình dịch bệnh COVID-19 gồm thông báo về việc tiếp xúc gần bệnh nhân 1452, báo cáo tình hình dịch bệnh.
có người đã thuê các đối tượng trên
Nội dung như trên là không đúng quy định, gây ảnh hưởng cho công tác phòng chống dịch bệnh của ban chỉ đạo và vi phạm pháp luật.
thị xã hòa nhơn trả nợ
Và gây khó khăn cho công tác chỉ đạo phòng.
Chống dịch trên địa bàn. Qua làm.
Việc với cơ quan công an, Thanh và Dung đã nhìn nhận việc làm của mình là sai trái và đã viết cam.

Được cách ly ngay ở Hà Nội và Phú Yên. Như vậy nước ta hiện nay có

Các phương án kịch bản chống dịch cụ thể, phân công lấy mẫu điều phối xét nghiệm khi có dịch xảy ra trên địa bàn, phân công.
và có nhiều thiền án thiền sự
Chức 5 đoàn kiểm tra công tác quản lý nhập cảnh, cách ly và giám sát y tế đối với chuyên gia, công dân Việt Nam nhập cảnh tại Hà Giang, Lào Cai.
Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Đồng Tháp, Cần Thơ.

tiến hành bắt giữ các đối tượng
để phục vụ cho công tác điều tra xử lý theo đúng quy định pháp luật

và có nhiều thiền án thiền sự cho nên là quá trình làm việc không hợp tác tỏ ra ngon cố
Tuyến đường như sau: Hồ Tùng Mậu, Phạm.

gắn với phòng ngừa xã hội
Ngược lại. Trong năm vừa qua, năm 2020, Công an tỉnh Bình Định điều tra phá án hiệu quả, đồng thời kéo giảm được.
Tội phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Kết quả đó đã được cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân ghi nhận là tiền đề để toàn lực lượng tiếp tục.

triệt phá một trăm ba mươi sáu nhóm
Đầu tháng 8 năm 2020. Do mâu thuẫn nợ nần, có người đã thuê các đối tượng trên đòi ông Nguyễn Ngọc Hòa.
Xã Hòa Hải, thị xã Hoài Nhơn trả nợ với thỏa thuận hưởng 50% số tiền đòi được. Biết vợ chồng ông Hòa đang đi làm ăn xa, chúng đã bắt giữ con trai ông mới.

Chóng củng cố chứng cứ, tiến hành bắt giữ các đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra xử lý theo.
Đúng quy định pháp luật. Trong năm 2020.
không để ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống xã hội
Đối tượng. Đặc biệt các tội phạm liên quan đến tín dụng đen, cầm đồ, xiết nợ, đòi nợ thuê đã được kiềm chế, không để ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống xã hội. Để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong dịp Tết và bảo vệ.
Tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13.
Thì Bộ Công an đã có cái chỉ thị.
Về cái việc.
Phát động một cái đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tất cả các loại tội phạm.
Và thực hiện cái.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúng tôi xác định làm tốt công tác.
Nắm tình hình, chủ động tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo triển khai.
Đồng bộ các mặt công tác đảm bảo.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Tập trung đẩy mạnh công tác phòng.
Đấu tranh chống tất cả.
Các loại tội phạm.
Năm 2021 đã bắt đầu.
Với nhiều nhiệm vụ cấp thiết đặt ra.
Với lực lượng công an, nhất là đảm bảo.
An ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13 và bảo vệ trật tự.
Trị An Tết Tân Sửu.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Định.
Đã và đang quyết tâm hoàn thành.
Thật tốt nhiệm vụ của mình.
Mục tiêu nhắm đến là tiếp tục kéo giảm.
Các loại tội phạm song hành với điều tra.
Phá án kịp thời, hiệu quả, quyết tâm.
Giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ.
Cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Của nhân dân.